Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, sáng nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự lễ viếng.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng, các cán bộ lão thành cách mạng và lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các lãnh đạo Đảng, Nhà nước thành kính tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân cho nước.
Dẫn dắt Đảng, nhân dân Việt Nam làm nên những thắng lợi vẻ vang, làm rạng rỡ dân tộc, non sông đất nước.
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Các đại biểu đã bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương làm trưởng đoàn. Cùng đi với đoàn có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ
Và đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ". Chiều qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và kiểm tra công tác ứng trực và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý. Dự buổi thăm và kiểm tra có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Mai Tiến.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, đại diện lãnh đạo các đơn.
Thuộc Bộ Công an. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương khen ngợi sự cố gắng, nỗ lực phấn đấu và những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc của lực lượng Công an Nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng đã đạt được trong thời gian qua.
Khẳng định trong bất cứ hoàn cảnh nào, lực lượng cảnh sát cơ động đều thể hiện bản lĩnh chính trị vững vàng, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng, biết dựa vào dân, lấy dân làm gốc, huy động được sức mạnh của cả hệ thống chính trị, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động đã dũng cảm kiên cường bảo vệ Đảng, bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân.
trong quá trình làm nhiệm vụ cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động đã dũng cảm kiên cường bảo vệ đảng bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân